Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đầu năm mới 2024 đến nay, không khí lạnh hoạt động yếu nên khu vực miền Bắc thời tiết khá ấm áp.
Và trong những ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục ít mưa, đêm và sáng trời rét nhẹ.
Với nền nhiệt giao động từ 15 đến 26 độ.
Đáng lưu ý là tình trạng sương mù lúc sáng sớm phần nào làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chủ động giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Phổ biến ít mưa với mức nhiệt cao nhất sẽ tăng lên ở ngưỡng 23 hai 26 độ.
Tại đây về sáng sớm cũng có sương mù rải rác.
Nên người dân cũng cần lưu ý giảm tốc độ khi lưu thông để đảm bảo an toàn.
Tại khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và 3 ngày tới, thời tiết ít biến đổi, phổ biến tạnh ráo.
Nền nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động trong khoảng 16 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Ở phía nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng đến.
Bình Thuận, thời tiết cũng chưa có biến động gì đáng kể.
Khi chiều tối chỉ có mưa rào vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên chưa có hình thế thời tiết gây mưa.
Nên trời tiếp tục tạnh ráo và nắng kéo dài trong ngày.
Tại đây trời se lạnh về đêm và sáng, với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng 18 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Cùng mức nhiệt cao nhất ở trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Trong đó miền Đông Nam Bộ có nơi đạt ngưỡng nắng nóng khi mức nhiệt sẽ vượt ngưỡng 35 độ.